Là lực lượng nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm đường phố.
Vừa kết hợp hóa trang, mật phục và tuần tra công khai.
Những trường hợp thanh thiếu niên có biểu hiện vi phạm đều được kiểm tra như thế này.
Tình hình trật tự an toàn trên thành phố diễn ra rất là phức tạp.
Lộ lên những là thanh thiếu niên là tàng trữ hung khí để đi đánh nhau.
Và đi các xe độ chế gây mất an ninh trật tự.
Thì lực lượng C2911 Công an thành phố Đà Nẵng thì luôn nêu cao tinh thần.
Tuần tra khép kín địa bàn, khi phát hiện các đối tượng thì sẽ dùng các biện pháp nghiệp vụ để ngăn chặn.
Với quyết tâm không bỏ lọt tội phạm, trong năm qua, năm tổ 911 đã siết chặt địa bàn.
Xử lý 4 trường hợp vi phạm, bàn giao 1.481 đối tượng cho công an cơ sở xử lý.
Tập trung vào các lỗi vi phạm an ninh trật tự, ma túy và giao thông.
Những đóng góp tích cực của lực lượng 911 và lực lượng 8394 tại cơ sở.
Đã góp phần kéo giảm tội phạm để người dân thành phố.
Luôn có cuộc sống bình yên.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt một phụ nữ buôn bán 140 kg pháo nổ trái phép với thủ đoạn tinh vi.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phát hiện trên địa bàn có một đối tượng chuyên buôn bán pháo nổ trái phép.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi xảo quyệt.
Các lực lượng phối hợp bắt quả tang Hoàng Thị Tuyết trú tại xã An Phước, huyện Long Thành.
Đang tàng trữ 84 hộp pháo hoa nổ tại quán cà phê Phong Hải do chính Tuyết làm chủ.
Tiếp tục kiểm tra bên trong phòng ngủ của Tuyết, công an phát hiện thêm 8 hộp pháo.
Tổng trọng lượng của số pháo nổ trái phép cơ quan công an thu giữ là 140 kg.
Qua đấu tranh, ban đầu Tuyết khai nhận đã mua số pháo trên trên mạng xã hội của một đối tượng chưa rõ lai lịch để về bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Long Thành tiếp tục điều tra mở rộng.
Mặc dù mỗi năm đều xảy ra nhiều vụ tai nạn.
Nghiêm trọng liên quan đến pháo nổ, thế nhưng cứ đến gần dịp Tết Nguyên đán thì không ít thanh thiếu niên.
Trong đó đa phần là các em học sinh vẫn lén lút mua các vật liệu tiền chất để về tự chế pháo.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Đắk Lắk.
Đây là 6 học sinh của các trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn xã Ea Huy, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi mua hóa chất trên mạng, các em vào YouTube xem hướng dẫn rồi chế tạo pháo.
Ngoài để đốt vào dịp Tết, các em còn bán cho các bạn cùng trường.
Với mức giá từ 5 cho đến 30.000 đồng một quả pháo.
Tại nơi ở của 6 học sinh, công an thu giữ 3,5 kg hóa chất và 56 quả pháo tự chế. Cháu và cùng mấy bạn góp được 100.000 và học hỏi trên mạng để mua chất KClO3 và lưu huỳnh và natri. Một thanh thì tự giả. Sau đó bọn cháu vào YouTube để học hỏi cách chế tạo pháo. Hôm nay các chú công an đã giải thích cho cháu và các bạn hiểu.
Chế tạo pháo dẫn đến hậu quả chết người. Còn đây là 1,1 kg tiền chất mà lực lượng công an vừa thu giữ tại một nhà học sinh thuộc trường trung học cơ sở trên địa bàn xã Ea Na, huyện Krông Anna.
Học sinh này đặt mua trên Shopee các hợp chất như kali clorat, bột lưu huỳnh, bột than và natri.
Sau đó tự trộn thành hợp chất dùng làm thuốc pháo và bán cho 8 học sinh khác trong trường.
Giấy để tạo thành thuốc pháo thì có thể dẫn đến ma sát.
Quá trình này có thể ma sát có thể là dẫn đến nhiệt và sẽ gây nổ.
Cái việc vụ việc mà các loại hóa chất tự chế thành thuốc pháo này nổ thì nó gây sức công phá rất lớn.
Nên có thể ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe của các cháu cũng như những người ngồi xung quanh.
Tai nạn do pháo nổ thường ở mức độ nặng và rất nặng.
Có nhiều thanh thiếu niên đã tử vong hoặc bị thương tật.

Đó, thanh thiếu niên, học sinh và người dân cần chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về quản lý và sử dụng pháo nổ.
Không chế tạo thuốc nổ, pháo nổ gây nguy hại cho bản thân và xã hội.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoàng Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp.
Sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Quang Ninh, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú.
Tại khu phố 1, thị trấn Ngọc Lặc, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết.
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện